Kính chào quý vị và các bạn, mời quý vị và các bạn theo dõi bản tin thời sự cuối ngày của truyền hình Nhân dân.
Sau đây xin mời quý vị và các bạn cùng điểm lại một số tin tức nổi bật đã diễn ra trong ngày.
Hôm nay, Chủ tịch nước Trần Đại Quang và đoàn công tác Trung ương đã có buổi làm việc với Ban Thường vụ Tỉnh ủy Nghệ An.
Về phát triển kinh tế xã hội, bảo đảm quốc phòng an ninh trên địa bàn tỉnh.
Tại cuộc họp, Chủ tịch nước đề nghị tỉnh Nghệ An cần tăng cường công tác quản lý nhà nước về xây dựng đất đai.
Chỉ đạo làm tốt những nhiệm vụ trọng tâm, đặc biệt là thực hiện tốt công tác quy hoạch, quản lý quy hoạch.
Tập trung cải thiện môi trường đầu tư kinh doanh, nâng cao năng lực cạnh tranh cấp tỉnh. Trong nông nghiệp.
Chủ tịch nước đề nghị phát triển nông nghiệp theo hướng nông nghiệp sinh thái, ứng dụng công nghệ sinh học, công nghệ cao, khuyến khích, tạo điều kiện để doanh nghiệp đầu tư vào nông nghiệp, nông thôn, phát triển các vùng sản xuất tập trung gắn với công nghiệp chế biến và xuất khẩu, tiếp tục thực hiện có hiệu quả các nghị quyết chỉ thị của Đảng, Nhà nước về nhiệm vụ quốc phòng an ninh, xây dựng lực lượng vũ trang nhân dân vững mạnh toàn diện. Cũng trong sáng nay, Hội nghị cấp cao ASEAN lần thứ 30 đã chính.
Thức khai mạc tại thủ đô Manila, Philippines. Tham dự hội nghị lần này, Thủ tướng Chính phủ Nguyễn Xuân Phúc bày tỏ sự ủng hộ các ưu tiên hợp tác của Chủ tịch Philippines trong năm nay.
Trong đó tập trung xây dựng cộng đồng ASEAN lấy người dân làm trung tâm, sẵn sàng ứng phó với các thách thức và tăng cường hợp tác toàn diện.
Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc cho rằng ASEAN cần chú trọng các dự án gắn kết người dân các nước thành viên.
Mở rộng và kết nối các cơ hội việc làm, giao lưu văn hóa, du lịch.
Đồng thời đánh giá cao những kết quả đạt được trong triển khai kế hoạch tổng thể thực hiện tầm nhìn cộng đồng ASEAN 2025.
Còn tại tỉnh Sơn La, đồng chí Tòng Thị Phóng, Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Chủ tịch Thường trực Quốc hội đã đi thăm, kiểm tra tiến độ xây dựng khu di tích lịch sử cách mạng Việt Nam Lào.
Tại bản Lao Khô, xã Phiêng Khoài, huyện Yên Châu.
Phó Chủ tịch Tòng Thị Phóng nhấn mạnh, trong thời gian tới, tỉnh Sơn La cần tiếp tục nghiên cứu.
Siêu tầm hiện vật có giá trị lịch sử để du khách có thể hiểu rõ hơn về quá trình giải phóng dân tộc của nhân dân các bộ tộc Lào.
Cuộc đời và sự nghiệp cách mạng của Chủ tịch Cay Sỏn Phong Vi Hẳn, giúp nhân dân hai nước hiểu thêm về nguồn cội tình đoàn kết Việt Nam Lào.
Khu di tích dự kiến được khánh thành trong dịp tổ chức chuỗi các hoạt động kỷ niệm 55 năm ngày thiết lập quan hệ ngoại giao Việt Nam Lào.
Và 40 năm ký kết hiệp ước hữu nghị hợp tác giữa hai nước.
Tại Thành phố Hồ Chí Minh, Thành đoàn Thành phố Hồ Chí.
Minh đã tổ chức lễ khánh thành công trình nâng cấp nhà thiếu nhi thành phố.
Tham dự buổi lễ có đồng chí Võ Văn Thưởng, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Trung ương Đảng, Trưởng ban Tuyên giáo Trung ương.
Dự án nâng cấp nhà thiếu nhi thành phố giai đoạn 2 được xây dựng trên 5.400 m2 với số lượng 5 tầng, tổng vốn đầu tư trên 197 tỷ đồng.
Thành phố mong muốn qua công trình này, các em đội viên thiếu nhi có một địa điểm sinh hoạt hiện đại.
Đáp ứng đầy đủ và tốt nhất nhu cầu về học tập, vui chơi, rèn luyện kỹ năng của các em, trở thành một mái nhà, một địa chỉ thân thương của thiếu nhi Thành phố Hồ Chí Minh.
Hôm nay, người dân cả nước chính thức bước vào kỳ nghỉ lễ dịp 30 tháng 4 mùng 1 tháng 5.
Theo ghi nhận về tình hình giao thông, từ Hà Nội đi các tỉnh phía Nam, dù xe con, xe tải hay xe khách cũng đều phải đi qua ngã ba Pháp Vân.
Chính vì thế, đây là một trong những điểm có mật độ giao thông lớn nhất của thủ đô.
Để bảo đảm giao thông.
Năm giờ sáng, lực lượng cảnh sát giao thông công an thành phố Hà Nội đã có mặt tại chốt trực phân luồng điều tiết giao thông.
Vì thế ùn tắc kéo dài không xảy ra.
Còn tại thành phố Hồ Chí Minh, tình hình giao thông tại cửa ngõ bến xe miền Đông và cửa ngõ sân bay Tân Sơn Nhất, thành phố Hồ Chí Minh khá thông thoáng.
Sáng nay, thành phố Hồ Chí Minh có mưa lớn bất ngờ, ảnh hưởng đến di chuyển của người dân ngày đầu nghỉ lễ.
Tuy nhiên, các tuyến đường dẫn vào sân bay Tân Sơn Nhất lượng xe di chuyển vừa phải, không ùn tắc.
Ngày 28 tháng 4 tại tỉnh Sơ Tân Tơ Reng, quân đội Hoàng gia Campuchia đã khánh thành cùng một lúc 6 công trình trụ sở.
Và hội trường của quân khu 1 quân đội nước này được xây dựng bằng nguồn vốn do Bộ Quốc phòng Việt Nam viện trợ.
Phát biểu ý kiến tại buổi lễ, Đại tá Nguyễn Anh Dũng, tùy viên Quốc phòng Việt Nam tại Campuchia cho biết.
Đây là những công trình được xây dựng theo nghị định thư giữa Bộ Quốc phòng Việt Nam và Bộ Quốc phòng Campuchia.
Nhằm hỗ trợ cho quân đội Campuchia về cơ sở vật chất, hướng đến kỷ niệm 50 năm thiết lập quan hệ ngoại giao giữa hai nước Việt Nam Campuchia.
Đại tướng Mia Sophia, Phó Tổng tư lệnh Quân đội Hoàng gia Campuchia, Tư lệnh Lục quân Campuchia đánh giá cao sự hỗ trợ và giúp đỡ mọi mặt của Bộ Quốc phòng Việt Nam.
Dành cho quân đội Hoàng gia Campuchia nói chung và đơn vị quân khu 1 nói riêng.
Kết thúc buổi lễ, Đại tá Nguyễn Anh Dũng và Đại tướng Mia Sofia đã cắt băng khánh thành và ký biên bản giao nhận 6 công trình.
Thưa quý vị, Bộ Công Thương vừa có thông tin cụ thể về phương án xử lý 12 dự án kém hiệu quả thuộc ngành công thương.
Theo đó, từ nay đến hết năm 2017, các dự án trên sẽ hoàn thành phương án trình cơ quan có thẩm quyền phê duyệt.
Xác định rõ trách nhiệm và xử lý nghiêm đối với các tổ chức cá nhân có sai phạm trong quá trình đầu tư, vận hành, khai thác các dự án thua lỗ, kém hiệu quả.
Tới thời điểm hiện nay có 6 nhà máy đang được vận hành sản xuất, kinh doanh nhưng bị thua lỗ.
Nhà máy sản xuất đạm Ninh Bình, nhà máy sản xuất đạm Hà Bắc, nhà máy sản xuất phân bón DAP số 1 Hải Phòng và DAP số 2 Lào Cai.
Công ty trách nhiệm hữu hạn một thành viên công nghiệp tàu thủy Dung Quất, nhà máy thép Việt Trung.
Ba dự án đang bị dừng thi công do chi phí tăng cao và thiếu vốn.
Dự án sản xuất nhiên liệu sinh học Phú Thọ, dự án mở rộng giai đoạn 2 nhà máy gang thép Thái Nguyên, dự án nhà máy bột giấy Phương Nam.
Ba nhà máy đang bị dừng sản xuất do giá thành cao, thua lỗ lớn.
Nhà máy sản xuất nhiên liệu sinh học Dung Quất, nhà máy sản xuất nhiên liệu sinh học Bình Phước, nhà máy sản xuất xơ sợi Đình Vũ PVTech.
Tới đây, Bộ Công Thương sẽ kiên quyết xử lý các dự án thua lỗ kém hiệu quả theo nguyên tắc và cơ chế thị trường.
Nhà nước không tiếp tục cấp thêm tiền vào các dự án, tập trung thực hiện tái cơ cấu các dự án, ưu tiên các phương án bán, chuyển nhượng, thoái vốn.
Đồng thời xem xét thực hiện phá sản, giải thể các doanh nghiệp, dự án không có điều kiện phục hồi theo quy định của pháp luật.
Kiên quyết xử lý các dự án không để kéo dài gây hệ lụy cho nền kinh tế, nhưng phải trên nguyên tắc thận trọng, đúng quy định của pháp luật.
Bảo đảm lợi ích cao nhất của nhà nước, người lao động, an sinh xã hội, an ninh quốc phòng, môi trường, bảo đảm công khai minh bạch.
Tăng cường trách nhiệm của các tổ chức cá nhân, nhất là trách nhiệm của người đứng đầu trong quá trình thực hiện các chủ trương, giải pháp xử lý các dự án.
Tiến hành thanh tra kiểm tra kiểm toán để xác định và xử lý trách nhiệm của các tổ chức cá nhân, bảo đảm phối hợp đồng bộ giữa các bộ ngành địa phương.
Tập đoàn, tổng công ty, doanh nghiệp, thực hiện đồng bộ các giải pháp bao gồm các giải pháp về thể chế chính sách, tăng cường quản trị doanh nghiệp.
Mục tiêu là xây dựng và tổ chức thực hiện các giải pháp xử lý để sớm chấm dứt tình trạng thua lỗ hoặc hạn chế tối đa thiệt hại cho nhà nước.
Thưa quý vị, nghỉ lễ 30 tháng 4 mùng 1 tháng 5 cũng là dịp các gia đình có thời gian đi du lịch nghỉ dưỡng.
Thế nhưng để có kỳ nghỉ lễ an toàn và thực sự có ý nghĩa thì nhiều người không khỏi băn khoăn.
Mong muốn có kỳ nghỉ lễ 30 tháng 4 mùng 1 tháng 5 thật sự an toàn và có ý nghĩa thì những vấn đề sẽ đi du lịch ở đâu?
Như thế nào cho phù hợp với điều kiện kinh tế của gia đình.
Luôn được người dân quan tâm.
Nếu như có được cái tổ chức đi thì vào những cái nơi mà vừa là vui nhưng đồng thời lại yên tĩnh, mà sống cuộc sống nó văn minh, hài hòa, thế là cũng tinh thần du lịch thì là tốt, nhưng đồng thời cái chi phí cho du lịch nó cũng là thỏa đáng. Cái an toàn thực phẩm của mình hiện nay cũng còn nhiều việc là cần phải làm, cần phải biết đến. Nhưng nếu mà an toàn thực phẩm không tốt mà đi mà cả gia đình có cái tình xảy ra thì rất là lo.
Cho nên nếu gia đình nhà tôi mà có đi thì cũng phải chuẩn bị theo những cái thuốc tối thiểu để mà phòng xa.
Nhưng mà tôi tin tưởng rằng qua cái đợt vừa rồi mà nhà nước cũng rất quan tâm an toàn thực phẩm.
Thì tôi cũng cho đó là nó có tiến bộ nhất định.
Hiện có rất nhiều các tour du lịch được mở ra trong dịp nghỉ lễ là sự lựa chọn của nhiều các bạn trẻ.
Thực ra để lựa chọn một cái nơi mà nó phù hợp với gia đình mình cũng rất là khó.
Phải tham khảo rất nhiều.
Ý kiến những bạn bè, những người mà đã từng đi du lịch. Đấy, thì bạn bè sẽ cho tôi những cái lời khuyên mà thiết thực nhất.
Vì thật sự để mà tự tìm hiểu với cái thực tiễn mà mình chưa chưa từng đi thì cũng rất là khó.
Và hiện nay thì thấy mọi người cũng nói nhiều đến cái nạn chặt chém ấy.
Nhưng mà theo mình thì là nếu mà tìm được một công ty lữ hành tin tưởng và có uy tín.
Cũng như là tìm hiểu các nguồn thông tin trước khi mình tham gia đi chuyến đi du lịch của gia đình đấy.
Thì mình có thể hạn chế được.
Tối đa, có thể tối đa nhất về cái việc chặt chém.
Còn ở đâu thì cũng có những cái nạn này nạn kia.
Nhưng mà theo mình thì là cái tâm thế của người trước khi đi du lịch chuẩn bị kỹ như thế nào.
Nó quyết định đến cái việc chuyến đi du lịch có thành công đúng như ý mình hay không.
Để bảo đảm có một kỳ nghỉ lễ 30 tháng 4 an toàn và có ý nghĩa.
Người dân khi đi du lịch nên có sự tìm hiểu kỹ lưỡng nơi đến.
Cũng như các dịch vụ sẽ sử dụng để hạn chế thấp nhất tình trạng bị chặt chém về giá cả.
Và những sự cố xảy ra ngoài ý muốn. Trong phần tin thế giới, 27 nước EU xác định nguyên tắc đàm phán với Anh về Brexit. Tàu sân bay USS Carl Vinson của Mỹ tập trận với Hải quân Hàn Quốc. Hôm nay, hội nghị thượng đỉnh đặc biệt của lãnh đạo 27 nước thành viên Liên minh châu Âu EU khai mạc tại Bruxelles, Bỉ để thảo luận.
hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của mình nhé
xin kính chào và hẹn gặp lại
cảm ơn các bạn đã theo dõi